Sau 3 ngày làm việc với các phiên thảo luận, chiều qua ngày 16 tháng 1 tại Siem Reap.
Campuchia đã diễn ra phiên bế mạc Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương lần thứ 27.
APPF 27 với chủ đề tăng cường mối quan hệ giữa các nghị viện vì hòa bình, an ninh và phát triển bền vững.
Lễ bế mạc được tổ chức dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Samrin.
Chủ tịch APPF 27, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam dự phiên bế mạc.
Hội nghị đã thông qua 14 nghị quyết trên cơ sở 43 dự thảo nghị quyết do các nước thành viên đề xuất và thông cáo chung.
Siem Reap 2019 của Hội nghị thường niên lần thứ 27 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Chủ tịch APPF 27, Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Samrin khẳng định.
Hội nghị thường niên lần thứ 27 của Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương đã thành công tốt đẹp.
Các đoàn đại biểu đã đề ra những ý tưởng thực chất.
Nhìn dài hạn cho một chiến lược quan trọng nhằm xây dựng một khu vực châu Á Thái Bình Dương hòa bình.
Ổn định, hài hòa và phát triển bền vững, đáp ứng nguyện vọng của tất cả các quốc gia.
Với tư cách là Chủ tịch APPF 27, Campuchia ủng hộ mạnh mẽ tất cả các sáng kiến nhằm giải quyết các vấn đề chung.
Thông qua các biện pháp hòa bình và tránh mọi cuộc đối đầu quân sự.
Đặc biệt là tăng cường vai trò của các nghị viện trong hòa giải, duy trì hòa bình trong khu vực và thế giới.
Tại lễ bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các trưởng đoàn đã ký thông cáo chung.
Và đồng thuận trao quyền Chủ tịch luân phiên APPF cho Quốc hội Australia.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin với cương vị Chủ tịch APPF 27 đã trao cờ Chủ tịch luân phiên.
Cho đại diện Quốc hội Australia làm nước chủ nhà APPF.
28. Sự kiện này đã kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Tại Siem Reap, Campuchia từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 1.